Đã hoãn phiên tòa dự kiến diễn ra vào ngày 5 tháng 2 năm 2024 trong vụ kiện tập thể này, sau khi các luật sư của Google và nhóm người dùng cho biết đã đạt được thỏa thuận sơ bộ.
Thưa quý vị, trong những năm vừa qua, chính phủ Campuchia đã đưa ra nhiều chính sách và đạo luật thúc đẩy bình đẳng giới.
Song nhiều người vẫn giữ quan điểm bảo thủ, gia trưởng, cho rằng phụ nữ chỉ nên ở nhà quản lý các công việc gia đình thay vì đi làm kiếm sống. Ngày nay nếu.
thưa quý vị trong những năm vừa qua chính phủ campuchia đã đưa ra nhiều chính sách và đạo luật thúc đẩy bình đẳng giới
trong những năm vừa qua chính phủ campuchia đã đưa ra nhiều chính sách và đạo luật thúc đẩy bình đẳng giới
Đất nước Campuchia gần đây luôn nỗ lực cải thiện bình đẳng giới.
Nhưng cần có nhiều thời gian để xóa bỏ quan niệm rằng nữ giới nên làm việc nhà hiện vẫn còn phổ biến.
Chị Roeung Sophie cho biết, khi mới vào nghề chạy xe tuk tuk, chị thường bị chế giễu, thậm chí bị những đồng nghiệp nam dọa nạt.
Tuy nhiên, nhờ tính kiên trì và sự nghiêm túc trong công việc, giờ chị đã nhận được sự cảm thông.
Giờ đây tôi đã thấy thoải mái hơn, những người đàn ông từng đố kỵ nay đã chấp nhận việc phụ nữ chạy xe tuk tuk và mọi người vui vẻ cùng nhau kiếm sống.
Họ còn tán dương phụ nữ vì chúng tôi cũng mạnh mẽ và có thể cạnh tranh công bằng với họ.
Với khoản tiền vay tương đương gần 73 triệu đồng Việt Nam, chị Roy Ung Sophie sắm được chiếc xe tuk tuk của mình cách đây hơn 3 năm.
Với mức cước tương đương 360.000 đồng Việt Nam mỗi khách cho một chuyến tham quan vòng quanh khu đền Angkor Wat.
Chị Royung Sophie có thể kiếm được thu nhập phụ giúp gia đình.
Tôi yêu công việc này, tôi nghĩ tất cả chị em phụ nữ đều có thể làm được điều đó.
Nó cũng giúp tôi có thêm thu nhập để nuôi gia đình.
Chị Royung Sophie không phải là người phụ nữ Campuchia duy nhất can đảm vượt qua định kiến xã hội.
Chị Kim Sok Leng, 39 tuổi, thậm chí còn sáng lập hiệp hội những người chạy xe kéo Siem Reap hồi năm ngoái.
Quy tụ 20 thành viên đều là phụ nữ.
Nhiều người trong số họ đang phải một mình nuôi con, như hoàn cảnh của chị Kim Sok Leng.
Cách đây 10 năm, sau khi ly hôn, chị Kim Sắc Leng bắt đầu đến với nghề chạy xe kéo ở thủ đô Phnom Penh.
Để kiếm tiền nuôi hai con nhỏ.
Sau đó chị chuyển đến Siem Reap năm 2015, chạy xe tuk tuk phục vụ du khách.
Tuy nhiên, mọi việc vẫn không đơn giản trong những ngày đầu.
Sự phân biệt đối xử vẫn còn hiện hữu đâu đó.
Có người cho rằng phụ nữ yếu sức không thể cầm lái nổi. គាត់ នៅ តែ គិតថា ស្ត្រីនឹង គឺ ដៃ ចង្កូត។
Nhờ tính kiên trì mà giờ đây nhóm xe tuk tuk Lady do chị Kim Sok Leng dẫn đầu.
Được du khách trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những dịch vụ tốt nhất ở Siem Reap.
Họ thật sự chăm chút và tận tâm.
Với công việc đang làm, chúng ta có thể cảm nhận được niềm tự hào ở từng người phụ nữ này.
Xe của họ luôn sạch bóng, luôn có cờ và hoa.
Mặc dù không có con số thống kê chính thức, nhưng tổ chức phi chính phủ.
Hiệp hội Dân chủ độc lập của Kinh tế Phi chính thức ước tính.
Có hàng chục nghìn tài xế tuk tuk đang hoạt động trên cả nước Campuchia.
Trong mắt du khách quốc tế, hình ảnh những phụ nữ chạy xe tuk tuk mang lại một cảm giác thân thiện.
Còn đối với người dân Campuchia, đây chính là những tấm gương truyền đi cảm hứng.
Để thôi thúc phụ nữ vượt qua định kiến, góp công sức cho cộng đồng.